Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức kỳ họp thứ 12, kỳ họp không thường kỳ.
Với đa số đại biểu tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua các nghị quyết về giá các loại đất trên địa bàn thành phố.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024, việc sáp nhập, đặt tên và đổi tên thôn, tổ dân phố trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2000.
Về giá các loại đất trên địa bàn thành phố từ năm 2020, đối với đất nông nghiệp giữ nguyên như năm 2019.
Đối với đất phi nông nghiệp, giá đất ở trên địa bàn các quận điều chỉnh tăng bình quân 15%, đất thương mại dịch vụ bằng 62,65% giá đất sau khi điều chỉnh.
Cụ thể, giá đất ở tối đa thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm có giá cao nhất là 187,9 triệu đồng, giá thấp nhất thuộc quận Hà Đông là 4,55 triệu đồng.
Giá đất ở đô thị tại các phường của thị xã.
Sơn Tây tối đa là 19,2 triệu đồng, còn giá đất tại thị trấn thuộc các huyện tối đa là 25,3 triệu đồng.
Các huyện thị xã giá đất ở và giá đất thương mại dịch vụ tăng 10 đến 15%, giá đất sản xuất kinh doanh phi nông nghiệp không phải là đất thương mại dịch vụ giữ nguyên.
Về việc sáp nhập đặt tên và đổi tên thôn, tổ dân phố, Hà Nội hiện có khoảng 8.000 thôn.
Sau sáp nhập, Hà Nội còn hơn 5.100 thôn tổ dân phố, giảm hơn 2.800 thôn tổ dân phố.
Sau sáp nhập, hầu hết các thôn tổ dân phố đều có quy mô đủ dân số theo quy định, hiện nhiều nơi có quy mô trên 1.000 hộ dân.
Theo quy định, mỗi thôn sẽ có một trưởng thôn, mỗi tổ dân phố sẽ có một tổ trưởng tổ dân phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã có văn bản báo cáo đề nghị Bộ Nội vụ bố trí phó trưởng thôn, phó trưởng tổ dân phố tại tất cả các thôn, tổ dân phố trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đối với thôn tổ dân phố có từ 350 hộ gia đình trở lên thì bổ sung thêm một cấp phó.